Kính chào quý vị và các bạn.
Hôm nay 22 tháng 12, miền Bắc bước sang ngày thứ 6 của đợt rét đậm rét hại.
Thậm chí băng giá đã xảy ra tại một số nơi trong sáng sớm nay.
Như trên đỉnh núi ở Mù Cang Chải, Yên Bái.
Hiện tượng này có thể còn tái diễn trong đêm nay và rạng sáng ngày mai.
Khi mà nhiệt độ tại những nơi núi cao đều ở mức thấp dưới 3 độ.
Còn tại Đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Cũng chỉ từ 8 đến 11 độ, trời rét buốt.
Sau đó vào ban ngày trời chuyển nắng hanh, thời tiết ấm áp hơn.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 16 đến 19 độ.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Riêng phía Tây Bắc Bộ, một số nơi thuộc Lai Châu, Điện Biên có thể trên 20 độ.
Với Trung Bộ, đáng lưu ý nhất là thời tiết tại các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Do mưa lớn kéo dài gây ra.
Còn từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, mưa chỉ xảy ra vài nơi.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của không khí lạnh nên rét đậm rét hại.
Còn kéo dài ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và khu vực vùng núi Hà Tĩnh.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ có thể xuất hiện mưa rải rác.
Riêng tại phía đông Tây Nguyên có thể cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nên nhiệt độ vào ban ngày không biến động quá nhiều.
Cao nhất tại khu vực Tây Nguyên trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Cũng có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 29 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, không mưa, sáng.
Sớm có sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, gió đông bắc cấp 3, trời rét đậm.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 9 đến 18 độ.